Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long đã tổ chức hội nghị sơ kết 7 năm thực hiện kết luận số 29 của Ban Bí thư.
Về việc tiếp tục thực hiện chỉ thị số 11 của Bộ Chính trị về việc mua và đọc báo, tạp chí Đảng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Thời gian qua, các cấp ủy Đảng, các tri bộ Đảng bộ cơ sở ở Vĩnh Long đã đưa việc sinh hoạt báo chí đi vào nề nếp.
Mạng lưới phát hành được mở rộng, số lượng phát hành ngày càng tăng.
Việc mua và đọc báo Đảng đã được các địa phương, cơ sở thực hiện khá đều.
Tuy nhiên vẫn còn không ít các đơn vị có hiện tượng có mua đủ số lượng báo nhưng chưa quan tâm vấn đề đọc báo.
Có đơn vị mua nhưng không đúng chủng loại hoặc có mua nhưng không đúng số lượng quy định.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long sẽ kiểm điểm trách nhiệm những tổ chức cá nhân.
Chưa thực hiện nghiêm túc việc mua, đọc báo, tạp chí của Đảng theo quy định.
Đồng thời củng cố và cải tiến hoạt động của hệ thống bưu điện, phục vụ tốt hơn nhu cầu của bạn đọc ở cơ sở.